Ngày 10 tháng 6, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh và Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình đã phối hợp tổ chức hội thảo khoa học chỉ số hiệu quả quản trị và hành chính công tỉnh Hòa Bình năm 2000.
Tại hội thảo, đại diện đoàn công tác đã phân tích rõ các chỉ số thành phần hiệu quả quản trị và hành chính công cấp tỉnh của Hòa Bình.
Trong đó, chỉ số tham gia của người dân ở cấp cơ sở của tỉnh không cao nhưng lại cao so với cả nước.
Hội thảo đã xác định thời gian tới tỉnh Hòa Bình cần chú ý hơn tới việc thông tin về cải cách thủ tục hành chính tới người dân.
Tổ chức thi tuyển công chức công bằng hơn, tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra của cấp trên đối với cấp dưới.
Huy động người dân trong phòng chống tham nhũng, tăng cường đầu tư cơ sở vật chất các trung tâm hành chính công, bộ phận một cửa các cấp.
Từ đó sẽ có các biện pháp nhằm cải thiện các chỉ số nhằm phục vụ tốt nhất cho người dân và doanh nghiệp.